Tổng công ty Điện lực Hà Nội đã tổ chức lễ hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất 2000.
Với sự tham dự của các đại sứ Giờ trái đất 2017 và 300 cán bộ công nhân viên trực thuộc tổng công ty.
Hơn 300 cán bộ công nhân viên trực thuộc Tổng công ty Điện lực Hà Nội và các đại sứ đã đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Để tuyên truyền về chiến dịch giờ trái đất.
Bên cạnh đó, nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng chiến dịch giờ trái đất năm hai nghìn.
EVN Hà Nội đã đẩy mạnh các công tác tuyên truyền, vận động các tổ chức đơn vị, cá nhân tham gia.
Thông qua việc tổ chức các buổi tuyên truyền tiết kiệm điện, treo hơn 3.000 băng rôn.
Tại trụ sở tổng công ty và các đơn vị, phát 100.000 tờ rơi và dán 10.000 áp phích cho khách hàng.
Bằng những hành động tuyên truyền cụ thể và thiết thực, EVN Hà Nội sẽ tiếp tục kêu gọi, vận động các tổ chức.
Đơn vị, cá nhân cùng nhau hành động tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.